Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 133 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, sáng nay tại Hà Nội, đoàn đại biểu các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Dự lễ viếng có các đồng chí Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến.
Cùng dự lễ viếng còn có các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các ban bộ ngành, đoàn thể trung ương.
Với lòng biết ơn vô hạn, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã thành kính tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị lãnh tụ thiên tài, anh hùng giải phóng dân tộc, người đã cống hiến cả cuộc đời cho dân, cho nước.
Dẫn dắt Đảng ta, nhân dân ta làm nên những thắng lợi vẻ vang.
Làm rạng rỡ dân tộc ta, non sông đất nước ta.
Tư tưởng và sự nghiệp của người là tài sản vô giá, ngọn đuốc soi đường cho dân tộc ta vững bước đi tới tương lai.
Học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta nguyện đoàn kết một lòng, nỗ lực phấn đấu.
Tận dụng thời cơ, vượt qua thách thức, tiếp tục thực hiện các mục tiêu cao cả của Cách mạng tháng 8.
Và lời thề độc lập, xây dựng, bảo vệ đất nước Việt Nam hòa bình, độc lập, thống nhất.
Toàn vẹn lãnh thổ, dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Tiếp đó, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tới đặt vòng hoa.
Dân hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu, hy sinh.
Vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Cũng trong sáng nay, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tham gia đoàn có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương và các gương điển hình tiên tiến trong Công an Nhân dân.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an bày tỏ.
Lòng thành kính, biết ơn vô hạn trước những công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang.
Của Đảng và dân tộc Việt Nam nói chung, với lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Nguyện phấn đấu đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn.
Phát huy truyền thống anh hùng, vẻ vang, xây dựng được.
Công an nhân dân tuyệt đối trung thành với Đảng, Nhà nước và nhân dân, xây dựng tổ chức bộ máy tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực, hiệu quả, xứng đáng là thanh bảo kiếm của Đảng, lá chắn thép vững vàng trong.
Đấu tranh với các loại tội phạm, bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội vì cuộc.
Sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân. Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an cũng.
Đã đến đặt vòng hoa và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Vào sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì hội nghị trực tuyến sơ kết 2 năm thực hiện kết luận số 01 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh và tổng kết 5 năm thực hiện chỉ thị số 04 của Bộ Công an về đổi mới.
Nâng cao chất lượng phong trào công an nhân dân học tập thực hiện 6.
Điều Bác Hồ dạy trong tình hình mới. Cùng dự có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện các bộ ban ngành trung ương.
Và các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương. Hội nghị được tổ chức trực tuyến tới 63 điểm cầu công an các tỉnh, thành phố.
Báo cáo kết quả tại hội nghị cho thấy, thời gian qua, kết luận số 01 của Bộ Chính trị và chỉ thị số 04 của Bộ Công an.
Đã được các cấp ủy, đơn vị, đoàn thể chính trị xã hội trong Công an Nhân dân lãnh đạo chỉ đạo triển khai thực hiện nghiêm túc.
Đã tập trung chuyển mạnh từ học tập sang làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Thông qua việc đề ra các nhiệm vụ giải pháp trọng tâm đột phá, đề cao trách nhiệm của cán bộ, đảng viên.
Nhất là người đứng đầu trong tu dưỡng, rèn luyện, tự soi, tự sửa, tự nhận diện.
Nhiều cấp ủy đã xây dựng, phát triển hiệu quả một số mô hình hay, thiết thực, phù hợp với đơn vị địa phương.
Việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy đã đi vào thực chất hơn.
Có chiều sâu hơn, góp phần xây dựng đội ngũ cán bộ, đảng viên, chiến sĩ có bản lĩnh chính trị vững vàng.
Trung thành tuyệt đối, không ngại khó khăn, gian khổ, hy sinh trong đấu tranh chấn áp tội phạm.
Kết quả học tập và làm theo tư tưởng đạo đức Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy đã góp phần quan trọng.
Trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh về chính trị, tư tưởng, đạo đức, tổ chức và cán bộ.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, sau 2 năm triển khai thực hiện kết luận số 01 của Bộ Chính trị.
Và 5 năm triển khai thực hiện chỉ thị số 04 của Bộ Công an, cấp ủy, lãnh đạo các cấp trong Công an Nhân dân.
Đã nhận thức sâu sắc, đầy đủ hơn về ý nghĩa, tầm quan trọng, sự cần thiết của việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Và 6 điều Bác Hồ dạy đối với công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Bằng những hành động, những việc làm rất thiết thực, cụ thể hàng ngày trong công tác chiến đấu phục vụ nhân dân của cán bộ chiến sĩ.
Qua đó, mỗi cán bộ chiến sĩ luôn luôn giữ vững bản lĩnh chính trị vững vàng, trung thành tuyệt đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Nêu cao tinh thần tận tụy với công việc, ý thức phục vụ nhân dân, phục sự Tổ quốc, không quản ngại khó khăn, gian khổ, hy sinh.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Từ đó đã xuất hiện ngày càng nhiều những tấm gương tiêu biểu điển hình trong học tập và làm theo lời Bác.
Để nâng cao chất lượng học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy.
Bộ trưởng Tô Lâm lưu ý cấp ủy lãnh đạo các cấp tiếp tục tổ chức tốt các đợt sinh hoạt chính trị.
Học tập làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy.
Trong đó, quán triệt thực hiện hiệu quả phát biểu chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tại chương trình kỷ niệm 75 năm Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy về ba vấn đề cốt yếu.
Là học tập, quyết tâm thực hiện làm theo và gương mẫu đi đầu.
Bên cạnh đó, tăng cường công tác hướng dẫn, kiểm tra, giám sát việc thực hiện.
Chú trọng phát hiện, bồi dưỡng, nhân rộng điển hình tiên tiến, đẩy mạnh tuyên truyền gương người tốt.
Việc tốt, hành động dũng cảm, nghĩa cử cao đẹp, tận tụy, nhân văn vì nhân dân phục vụ của cán bộ chiến sĩ.
Đồng thời, chủ động tuyên truyền, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác kịp thời.
Các quan điểm sai trái, thù địch, nhất là các thông tin ảnh hưởng đến uy tín, danh dự của lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân dù ở cương vị nào.
Cũng phải thường xuyên tự soi, tự sửa, tự tu dưỡng, rèn luyện để thực hiện thật tốt 6 điều Bác Hồ dạy.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an dù ở cương vị công tác nào cũng phải thường xuyên tự soi, tự sửa.
Tự tu dưỡng rèn luyện, phải luôn luôn nhận thức sâu sắc, phải nỗ lực cao.
Để thực hiện thật tốt 6 điều Bác Hồ dạy, đặc biệt lời huấn thị.
Đối với tự mình phải cần kiệm, phải liêm chính để giữ cho mình thật trong sạch.
Thật sự vững vàng, không bị sa ngã trước mọi cám dỗ.
Luôn luôn tâm niệm và coi danh dự, xác định rõ danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất.
Các đồng chí bí thư cấp ủy, thủ trưởng công an các cấp.
Phải gương mẫu trong lãnh đạo chỉ đạo, phải thể hiện vai trò.
Nêu gương toàn diện trên các mặt tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tác phong.
Tự phê bình và phê bình, trách nhiệm trong công tác, ý thức tổ chức kỷ luật và đoàn kết nội bộ.
Nhân hội nghị này, thưa ủy quyền của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Bộ trưởng Tô Lâm đã trao huân chương chiến công, huân chương bảo vệ Tổ quốc cho tập thể cá nhân.
Đã có chiến công, thành tích xuất sắc trong chiến đấu, phục vụ chiến đấu.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Nhân dịp kỷ niệm 76 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh về ATK định.
Hóa Thái Nguyên, vào tối nay Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã phối hợp với Nhà hát Tuổi Trẻ.
Và một số đơn vị liên quan tổ chức chương trình nghệ thuật Nhớ mãi ơn người Hồ Chí Minh.
Dự chương trình có các đồng chí Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Nghệ sĩ ưu tú Nguyễn Sĩ Tiến, Giám đốc Nhà hát Tuổi Trẻ, lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Công an tỉnh Thái Nguyên, các ban ngành tỉnh Thái Nguyên, huyện Định Hóa cùng đông đảo người dân Thái Nguyên.
Đây là chương trình nghệ thuật đặc sắc nhằm tri ân, ca ngợi công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, phát huy giá trị ý nghĩa lịch sử to lớn của ATK Định Hóa Thái Nguyên.
Góp phần tuyên truyền lịch sử, nâng cao đời sống văn hóa tinh thần của đồng bào, cán bộ chiến sĩ.
Điểm nhấn đặc biệt trong chương trình là tổ khúc kịch thơ hát múa từ ATK đến Điện Biên.
Khắc họa hình tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh từ khi người về ATK Định Hóa Thái Nguyên cho đến năm 1954.
Hội tụ lực lượng nghệ sĩ hùng hậu của nhiều đơn vị nghệ thuật uy tín.
Chương trình là món quà tinh thần ý nghĩa của Cục Truyền thông Công an Nhân dân nói riêng.
Lực lượng công an nhân dân nói chung dành tặng đồng bào các dân tộc vùng chiến khu cách mạng ATK Định Hóa Thái Nguyên.
Góp phần nâng cao đời sống văn hóa tinh thần của nhân dân nói chung.
Qua đó, thể hiện lực lượng công an nhân dân không chỉ đảm bảo an ninh trật tự.
Bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân mà còn chăm lo về đời sống tinh thần cho nhân dân.
Trong khuôn khổ của chương trình, Cục Truyền thông Công an Nhân dân và Nhà hát Tuổi Trẻ. Kính thưa các đồng chí lãnh đạo.
Đã gửi tặng món quà 1.000 bộ quần áo và 50 triệu đồng tới các gia đình chính sách.
Người có công với cách mạng và các cán bộ chiến sĩ lực lượng công an có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Chiều nay tại Hà Nội, Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã tổ chức phiên họp toàn thể lần thứ 7.
Thẩm tra một số dự án luật trình Quốc hội cho ý kiến vào kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Ngay sau phiên khai mạc, các đại biểu đã thảo luận xung quanh dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ủy viên Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội dự phiên họp.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại diện cơ quan soạn thảo dự phiên họp và phát biểu tiếp thu ý kiến của các đại biểu.
Tại phiên thảo luận, các ý kiến đều nhấn mạnh dự án luật đã được Quốc hội cho ý kiến từ khóa 14.
Và sau khi tiếp thu ý kiến các đại biểu, cơ quan soạn thảo đã có những điều chỉnh và hoàn thiện dự án luật.
Đảm bảo chất lượng và phù hợp.
Các ý kiến đều thống nhất về sự cần thiết phải ban hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Trên cơ sở tổ chức lại ba lực lượng gồm công an xã bán chuyên trách, bảo vệ dân phố, dân phòng.
Đồng thời nhấn mạnh, dự án luật đã đủ điều kiện trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 5.
Quốc hội khóa 15 tới đây để xin ý kiến Quốc hội và các đại biểu Quốc hội.
Tất cả các ý kiến mà tôi thu thập ở cơ sở đều đồng tình và cũng rất mong muốn là Quốc hội sớm ban hành cái luật này.
Quan điểm của cơ sở là khi mà hợp nhất lại, thống nhất lại thì sẽ hỗ trợ lẫn nhau, tăng thêm lực lượng để bảo đảm an ninh trật tự cơ sở tốt hơn. Thế còn nói về phường xã thì để đối tượng này như Đồng Nai chúng tôi thì quá cần. Tôi đọc cái báo cáo ấy thì không phải là cái xã Hưng Thịnh A cái gì ở Thành phố Hồ Chí Minh là đông dân nhất đâu. Phường Long Bình Tân chúng tôi 180.000 dân. 180.000 chứ không phải là 100, đông đến như thế, đông như thế thì cái lực lượng này phải cần lắm chứ.
tăng thêm lực lượng để bảo đảm an ninh trật tự cơ sở tốt hơn
Từ vấn đề nắm tình hình, từ giải quyết những vấn đề về an ninh trật tự.
Cơ sở đó. Do vậy báo cáo đồng chí là gì? Là cái việc mà tổ chức lại cái lực lượng này là anh em ở cùng cơ sở nó mong muốn lắm, báo cáo đồng chí là khát khao lắm, báo cáo trông chờ lắm.
Thì rất mong là Quốc hội cũng như các đại biểu Quốc hội là sớm làm sao để cho ra cái này.
Thứ hai, ở tại cơ sở thì không phải việc gì mà công an, quân sự, biên phòng mà có thể vào được.
Trực tiếp giải quyết được các vấn đề tại địa phương, ở các địa phương.
Mà lại phải là những lực lượng khác, mà đặc biệt hơn nữa đó là khu vực biên giới.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến cũng nhấn mạnh.
Việc ban hành luật này góp phần phát huy quyền làm chủ của nhân dân.
Trong công tác bảo vệ an ninh trật tự, đồng thời đảm bảo không tăng biên chế.
Không tăng kinh phí, đảm bảo thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành.
Các đại biểu cũng đã góp ý xung quanh một số vấn đề trong dự thảo luật.
Như bổ sung một số quy định về khen thưởng, phạm vi nhiệm vụ.
Tổ chức bộ máy của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Thay mặt cơ quan soạn thảo, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã thông tin thêm.
Và làm rõ một số vấn đề của dự thảo luật được các đại biểu đề cập.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cảm ơn ý kiến đóng góp của các đại biểu và khẳng định.
Cơ quan soạn thảo sẽ nghiêm túc tiếp thu các ý kiến đóng góp.
Rà soát, điều chỉnh, bổ sung để hoàn thiện dự án luật.
Điều chỉnh chức năng, nhiệm vụ, chế độ chính sách, kiện toàn lực lượng.
Tinh gọn đầu mối, giảm chi ngân sách nhà nước và tăng cường công tác.
Bảo đảm an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Đây là đòi hỏi của thực tiễn, cho thấy cần thiết xây dựng và ban hành.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Sau quá trình nghiên cứu tiếp thu ý kiến của các cơ quan của Đảng, Quốc hội.
Bộ, ngành, Ủy ban nhân dân các địa phương, đông đảo các chuyên gia.
Nhà khoa học, các đối tượng trực tiếp chịu tác động, cơ quan soạn thảo.
Đã có những chỉnh lý để hoàn thiện, đề xuất nhiều điểm mới.
Kịp thời tạo cơ sở pháp lý để sắp xếp, bố trí lực lượng tham gia.
Bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở theo hướng thống nhất, kiện toàn.
Không làm tăng biên chế và tăng chi ngân sách.
Đã được tiếp thu chỉnh lý bổ sung ở trong cái dự thảo luật lần này có thể kể đến: một là về vị trí thì trước đây trong cái dự thảo luật cũ thì lực lượng này là trực tiếp quản lý về an ninh trật tự địa bàn cơ sở, nhưng trong dự thảo luật mới thì đây là cái lực lượng quần chúng tự nguyện tham gia và hỗ trợ cho công an cấp xã để đảm bảo an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở. Sắp xếp lại cái số lượng, đây là một cái điều chỉnh quan trọng nhất theo cái ý kiến của đóng góp của đại biểu Quốc hội.
Rà soát đánh giá trên cái tinh thần là cái lực lượng này tinh gọn.
Làm nhiều việc để đảm bảo an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Không tăng về đầu mối, không tăng về quân số, thống nhất quản lý.
Hiện toàn quốc có khoảng 300.000 người đang tham gia lực lượng bảo vệ dân phố.
Công an xã bán chuyên trách và các chức danh đội trưởng, đội phó đội dân phòng.
Sắp xếp kiện toàn thống nhất ba lực lượng này.
Tinh gọn thành một đầu mối sẽ tạo điều kiện thuận lợi trong công tác phối hợp.
Thực hiện nhiệm vụ và dành các nguồn lực để quan tâm đầu tư.
Đảm bảo chế độ chính sách, điều kiện để lực lượng này phát huy được vai trò.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Chúng ta phải thống nhất lại một đầu mối.
Để thống nhất một cái kế hoạch chương trình hành động chung.
Thống nhất nhiệm vụ chung để khắc phục tình trạng chồng chéo.
Thế rồi thì để cho nó tạo thành một cái đầu mối.
Thì bao giờ cái hiệu quả nó cũng tốt hơn.
Khi chúng ta tổ chức các lực lượng này vào một đầu mối.
Thì rõ ràng chúng ta sẽ chắc chắn là giảm được về mặt số lượng.
Thứ hai là chất lượng, hiệu quả sẽ được nâng lên.
Bởi vì khi chúng ta tổ chức lại.
Thì chúng ta sẽ có cái đào tạo, rồi tuyển chọn, rồi quản lý sử dụng.
Để mà hạn chế được những cái vấn đề bất cập.
Mà nếu như giờ tích hợp ba cái lực lượng này gom về một đầu mối.
Thì cái đó tốt quá chứ. Cái đó là cái sự đổi mới.
Thì tôi cho rằng cái đó là tốt.
Con người không tăng.
Kinh phí không tăng.
Thì không có lý do gì mà nói là nó cồng kềnh.
Và nó phát sinh thêm kinh phí.
Công an chính quy được Bộ Công an tăng cường về cơ sở.
Đã phát huy được vai trò nòng cốt, giữ ổn định.
Tạo chuyển biến trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trong từng nhiệm vụ, ở mỗi bản làng thôn xóm.
Đều có sự đóng góp và sự đồng hành của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Có những người đã gắn bó hàng chục năm với công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Khó khăn, vất vả, nhưng trên hết vẫn là mong muốn được tiếp tục gắn bó với lực lượng công an.
Giữ cuộc sống bình yên cho nhân dân. Cũng kiến nghị với trên.
Hỗ trợ phụ cấp thêm cho lực lượng ở cơ sở. Còn hai nữa là để cho biết cái trách nhiệm và quyền hạn của mình để thực thi công việc cho nó được tốt hơn. Cánh tay đắc lực của lực lượng công an trong công tác đảm bảo an ninh trật tự. Thì trong thời gian qua thì các anh đã thực hiện nắm tình hình tốt tình hình trên địa bàn.
Rồi cung cấp nhiều thông tin có giá trị để lực lượng công an thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Thưa quý vị, Nghị quyết 13 của Chính phủ về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Là một trong những nỗ lực của Việt Nam về bảo vệ quyền con người trong quá trình chuyển đổi số.
Đây là khẳng định của các đại biểu tại hội nghị cung cấp thông tin cho báo chí.
Về công tác nhân quyền và thông tin đối ngoại do Bộ Thông tin và Truyền thông.
Tổ chức vào sáng nay 18 tháng 5.
Nghị định 13 được xây dựng nhằm đáp ứng yêu cầu thể chế hóa quy định của hiến pháp và pháp luật.
Về quyền bảo vệ bí mật cá nhân, quyền con người, quyền công dân.
Đồng thời góp phần nâng cao trách nhiệm của các cơ quan, tổ chức, cá nhân.
Mà trước hết là của bên xử lý dữ liệu cá nhân.
Đặc biệt, nghị định đã cụ thể hóa một số nội dung trong luật an ninh mạng.
Về phòng chống gián điệp mạng, bảo vệ thông tin thuộc bí mật nhà nước.
Bí mật công tác, bí mật kinh doanh, bí mật cá nhân trên không gian mạng.
Nghị định được xây dựng trên cơ sở hài hòa với thông lệ.
Quy định quốc tế về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Bên cạnh đó, còn tạo nền tảng pháp lý cho hoạt động kinh doanh liên quan tới dữ liệu cá nhân.
Nghị định này sẽ có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2023.
Còn vào chiều nay tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao đã tổ chức họp báo thường kỳ.
Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng.
Đã kiên quyết phản đối các hành động xâm phạm chủ quyền đối với quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa.
Đề cập phản ứng của Việt Nam trước các báo cáo về tự do tôn giáo của Hoa Kỳ.
Cũng như tình hình bảo hộ công dân trong vụ cảnh sát giải cứu 1.000 người nước ngoài bị bóc lột ở Philippines.
Trả lời báo chí về thông tin Trung Quốc gần đây đã mở phi pháp một nhà hàng lẩu.
Trên đảo Phú Lâm thuộc quần đảo Hoàng Sa.
Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết.
Việt Nam có đầy đủ cơ sở pháp lý và bằng chứng lịch sử.
Để khẳng định chủ quyền của mình đối với quần đảo Hoàng Sa phù hợp với luật pháp quốc tế.
Việt Nam kiên quyết phản đối các hành động xâm phạm chủ quyền.
Và quyền liên quan của Việt Nam đối với quần đảo này.
Nêu quan điểm về thông tin liên quan đến Việt Nam.
Trong báo cáo tự do tôn giáo quốc tế năm 2022 của Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ ngày 15 tháng 5 năm 2022.
Và báo cáo thường niên về tình hình tự do tôn giáo quốc tế năm 2023 của Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế Hoa Kỳ.
Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết.
Báo cáo tình hình tự do tôn giáo thế giới năm 2022 của Ủy ban Tự do Tôn giáo Hoa Kỳ.
Và báo cáo tình hình tự do tôn giáo quốc tế năm 2022 của Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ.
Tuy đã ghi nhận một số tiến bộ của Việt Nam trong thúc đẩy tự do tôn giáo.
Và trích dẫn một số thông tin chính thống của các cơ quan chính phủ Việt Nam.
Song vẫn đưa ra những nhận định thiếu khách quan dựa trên những thông tin chưa được kiểm chứng.
Và không chính xác về tình hình thực tế tại Việt Nam.
liên quan đến việc philippines giải quyết tình hình tự do tôn giáo
Người bị cưỡng ép lao động, trong đó có công dân Việt Nam.
Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng nhấn mạnh.
Chính phủ Việt Nam chủ trương thúc đẩy di cư hợp pháp, an toàn và trật tự.
Đồng thời kiên quyết đấu tranh phòng chống di cư trái phép, đưa người di cư trái phép và mua bán người.
Bộ Ngoại giao đã và đang phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan.
Tăng cường tuyên truyền về việc người dân ra nước ngoài tìm việc theo hình thức tự túc.
Và cần hết sức cảnh giác với các cái lời mời chào như là việc nhẹ lương cao.
Không cần bằng cấp vì họ có thể nhanh chóng trở thành nạn nhân bị bóc lột sức lao động.
Trong các cơ sở cờ bạc trực tuyến, cư trú bất hợp pháp hoặc thậm chí trở thành nạn nhân của tội phạm mua bán người.
Tại buổi họp báo, Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao cũng thông báo các hoạt động đối ngoại của Việt Nam.
Trong thời gian tới, trong đó đáng chú ý là chuyến công tác tại Nhật Bản của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam từ ngày 19 đến 21 tháng 5. Thủ tướng sẽ tham dự hội nghị thượng đỉnh.
Nhóm các nước công nghiệp phát triển G7 mở rộng.
Sau hơn 20 ngày tranh tài, vào tối ngày hôm qua 17 tháng 5, SEA Games 32 tại Campuchia đã chính thức bế mạc.
Tại kỳ đại hội lần này, thể thao Việt Nam đã có bước tiến đáng kinh ngạc khi giành ngôi nhất toàn đoàn.
Trên bảng tổng sắp huy chương với thành tích 136 huy chương vàng, 105 huy chương bạc và 114 huy chương đồng.
Riêng đoàn thể thao Công an Nhân dân kết thúc SEA Games 32 đã xuất sắc giành được 14 huy chương.
Trong đó có 4 huy chương vàng, 4 huy chương bạc và 6 huy chương đồng.
Chiều ngày 16 tháng 5, trong ngày thi đấu cuối cùng của SEA Games 32, đội tuyển đấu kiếm Việt Nam đã chốt sổ.
Với tấm huy chương vàng nội dung kiếm liễu đồng đội nam. Đây là lần đầu tiên trong lịch sử SEA Games.
Đấu kiếm Việt Nam giành huy chương vàng ở nội dung này. Cùng với ba đồng đội khác, vận động viên Phạm Quốc Tài.
Của đoàn thể thao Công an Nhân dân đã mang đến những bất ngờ không chỉ cho khán giả mà cả ban huấn luyện đội tuyển.
Đoàn đấu kiếm của Việt Nam cũng giống như là nội dung của Tài là phải nói một cái áp lực, bởi vì nó là những cái nội dung.
Cuối cùng của kỳ SEA Games rồi. Mà trước đó thì chúng ta đã giành được rất nhiều huy chương. Thế nên là khi mà Tài giành.
Cùng đồng đội giành rất là xuất sắc khi mà giành được cái huy chương vàng này, nó cũng đã làm nên lịch sử.
Đấy là đội đồng đội kiếm Liễu Nam đã giành được huy chương vàng SEA Games.
Tại kỳ đại hội lần này, thể thao Việt Nam đã có bước tiến đáng kinh ngạc khi giành ngôi nhất toàn đoàn trên bảng tổng sắp huy chương.
Đây cũng là kỳ đại hội thứ ba liên tiếp mà Việt Nam đứng trên cường quốc thể thao của Đông Nam Á, Thái Lan.
Trước khi đến Campuchia, mục tiêu của đoàn thể thao Việt Nam chỉ là lọt vào top 3 với 90 đến 120 huy chương vàng.
Như vậy, các vận động viên đã thi đấu xuất sắc và vượt xa chỉ tiêu đề ra.
Lần này là em rất là vui ạ.
Và đã.
Giành được thành tích cho nước nhà.
Em xin cảm ơn, thứ nhất là cảm ơn ban lãnh đạo cũng cả như là toàn thể người dân cũng đã ủng hộ cho em nói riêng và đoàn thể thao Việt Nam nói chung để đạt được thành tích tốt nhất.
Khi mà em được tấm huy chương vàng thứ ba này thì em cảm thấy rất là vui và hạnh phúc.
Em cảm ơn Đảng và Nhà nước đã tạo điều kiện thuận lợi cho em được thi đấu.
Riêng với đoàn thể thao Công an Nhân dân tham dự SEA Games 32.
Gồm 4 huấn luyện viên, 12 vận động viên tranh tài tại 10 nội dung thi đấu khác nhau.
Kết thúc SEA Games, 4 huy chương vàng thuộc về các vận động viên.
Nguyễn Ngọc Trâm, bộ môn karate, nội dung thi đồng đội.
Ngô Đức Mạnh ở nội dung thi đấu Kun Bokator.
Nguyễn Thị Ngọc Huyền môn cầu mây và Phạm Quốc Tài bộ môn đấu kiếm.
Cùng với đó là 4 huy chương bạc, 6 huy chương đồng ở các nội dung thi đấu khác.
nguyễn ngọc trâm bộ môn karate nội dung thi đấu các nội dung thi đấu khác nhau
SEA Games 32 đã chính thức khép lại và được đánh giá là thành công đối với thể thao Việt Nam.
Khi chúng ta xuất sắc giành vị trí số 1 toàn đoàn.
Và với thể thao công an nhân dân, đây cũng là một kỳ.

Thi đấu thành công.